Tại Gia Lai, gia đình ông Đinh Peo ở làng Tờ Rá 2, xã Ba Rờ Mái, huyện Chư Sê vừa làm các thủ tục để đón cô con gái của mình trở về Việt Nam sau gần 10 năm lưu lạc trên đất Campuchia.
Theo đó, đầu năm 2007, người dân ở huyện Ozazao, tỉnh Ratanakiri, Campuchia tìm thấy cô gái đang lang thang ở trong rừng và họ đã gọi cô là người rừng khi cô trò chuyện không rõ ràng, hành vi cử chỉ lóng ngóng như đứa trẻ con.
Một gia đình ở huyện Ozazao thương tình nhận nuôi và chăm sóc cho mãi đến tận bây giờ.
Cô gái này nay đã có gia đình, xác định tên là Tắc, năm nay đã 39 tuổi.
Con của ông Đinh Peo và bà Jin ở làng Tờ Ra Hai. Năm 20 tuổi, Tắc mắc bệnh tâm thần bỏ nhà đi lang thang và biệt tích từ đây.
Hiện bệnh tâm thần của Tắc vẫn không có dấu hiệu thuyên giảm.
Chính quyền và các đoàn thể địa phương đã đến thăm hỏi và động viên gia đình ông Peo nuôi dưỡng và chăm sóc tốt người con gái bị bệnh tâm thần đã lưu lạc gần 10 năm trời.
Đồng thời tạo mọi điều kiện để tiến hành làm thủ tục cần thiết để Tắc được hưởng các chế độ của nhà nước.